Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi, bão số 4 đã đổ bộ vào đất liền, làm một người chết, sập cầu dân sinh, làm thiệt hại 3 tàu cá của ngư dân và làm nhiều diện tích lúa hoa màu bị hư hại.
Ông Phạm Hùng, 42 tuổi, ở xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, trong lúc ra hồ tôm quay máy nổ sục khí hồ tôm, nhưng do gió mạnh thổi, áo mưa cuốn vào trục máy làm ông Hùng tử vong tại chỗ.
Cũng trong đêm qua, khi bão đổ bộ vào Quảng Ngãi đã cuốn trôi cầu gỗ dân sinh ở xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, cô lập gần 300 hộ dân thôn Đồng Min, xã Bình Dương. Chính quyền địa phương đã bố trí tàu để đưa đón người dân và học sinh qua lại sông Trà Bồng. Như vậy tại Quảng Ngãi, bão số 4 cũng đã làm một người chết, ba tàu cá.
ông phạm hùng bốn mươi hai tuổi ở xã bình dương huyện bình sơn trong lúc ra hồ tôm nhưng do gió mạnh thổi áo mưa cuốn vào trục máy nổ sụp khí hồ tôm